thưa quý vị
Thưa quý vị, sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà lãnh tụ vĩ đại của nhân dân Việt Nam.
Là người luôn quan tâm đến sự phát triển của các lĩnh vực xã hội, các ngành nghề của đất nước.
Người thường xuyên dặn dò, nhắc nhở và gửi thư tới các tầng lớp cán bộ nhân dân.
Những lời dặn của người ngắn gọn mà hàm chứa nhiều ý nghĩa sâu xa.
Đã trở thành kim chỉ nam cho sự vận động đi lên của rất nhiều lĩnh vực.
Trong đó có một lĩnh vực quan trọng là kiến trúc.
Trong bối cảnh cuộc kháng chiến chống Pháp.
Chính phủ đã chủ trương tổ chức Đại hội thành lập các hội Văn hóa Việt Nam.
Văn nghệ Việt Nam và các đoàn kiến trúc sư, mỹ thuật, âm nhạc, sân khấu.
Đoàn Kiến trúc sư Việt Nam, tức Hội Kiến trúc sư Việt Nam hiện nay.
Có vinh dự được tổ chức hội nghị thành lập đầu tiên ở Việt Bắc.
Trong dịp này, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gửi thư cho Hội nghị Kiến trúc sư.
Một lá thư ngắn, ấm áp nghĩa tình mà có tác dụng như ngọn đuốc.
Soi đường cho cả một quá trình phát triển của nền kiến trúc Việt Nam.
Kiến trúc sư Nguyễn Tấn Vạn, Chủ tịch Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Không khỏi xúc động khi nghĩ về lá thư này. Đối với cả 70 năm rồi, nhưng thưa Bác Hồ, anh em kỹ sư nói rằng nó sống mãi bây giờ, nó có giá trị mãi bây
kiến trúc sư nguyễn tấn vạn chủ tịch hội kiến trúc sư việt nam

Có thể nói, những lời dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tuy ngắn gọn, giản dị mà lại tiên lượng được nhiều vấn đề rất lớn.
Cho sự phát triển của Hội Kiến trúc sư và nền kiến trúc sư Việt Nam nói chung.
Trong xu thế của kỷ nguyên khoa học kỹ thuật ngày nay.
Những lời dặn của Bác, thích ứng cao độ với yêu cầu về kiến trúc xanh.
Kiến trúc tiết kiệm năng lượng và thân thiện với môi trường.
Kiến trúc cho dân và vì dân.
Đó là một sự chỉ hướng đầy sáng suốt của Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Ngay từ ngày đầu thành lập.
Đồng thời là một sự gợi ý cho những bước phát triển lâu dài.
Của ngành kiến trúc Việt Nam non trẻ.
Trên hết, đó là tấm lòng quan tâm đến dân.
Tất cả là vì dân của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Mươi năm vừa rồi, anh em kiến trúc sư đã kiểm điểm lại những việc mình đã làm.
Chúng tôi, anh em kiến trúc sư đã triển khai rất nhiều chương trình.
Gắn bó với sự phát triển của nông thôn Việt Nam chúng ta.
Như là nhà ở vùng ngập lũ đồng bằng sông Cửu Long.
Đã được thành công.
Thực hiện trong 10 năm vừa rồi rất thành công.
Chúng tôi thực hiện ở nhà ở vùng bão lũ.
Xây dựng những nhà chòi, những nhà mà đồng bào.
Ở Hà Tĩnh, Nghệ An, Quảng Ngãi, Quảng Nam.
Đều đã được vượt qua cơn lũ đó.
Chúng tôi nghĩ có thể báo cáo với bác được rằng.
Anh em luôn luôn thực thi lời dặn của Bác đối với nghề.
Hơn 70 năm đi qua, lời dặn của bức thư Bác gửi cho kiến trúc sư Việt Nam.
Vẫn vẹn nguyên giá trị và ngày càng.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo